Năm 2017 là một năm ngành than gặp rất nhiều khó khăn.
Là một đơn vị thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Công ty cổ phần than Hà Tu cũng không tránh khỏi những khó khăn đó.
Tuy vậy, công đoàn công ty đã cố gắng bảo đảm việc làm, thu nhập.
Cũng như chăm lo tốt đời sống của người lao động.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Năm 2017, công ty cổ phần than Hà Tu TKV gặp nhiều khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Thời tiết không thuận lợi đã dẫn tới khó khăn trong diện tích đổ thải.
Sản lượng khai thác tiếp tục bị cắt giảm.
Mặc dù vậy, trong năm qua, công ty đã thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Từng bước tháo gỡ khó khăn, các chỉ tiêu sản xuất kinh doanh chủ yếu đều hoàn thành.
Việc làm và thu nhập của người lao động cơ bản được đảm bảo.
Để có được kết quả đó, công đoàn cùng với ban giám đốc công ty.
Đã thực hiện tuyên truyền, vận động công nhân lao động đẩy mạnh thi đua lao động sản xuất.
Phấn đấu thực hiện toàn diện các mục tiêu thi đua và nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Trong năm 2017 là lương bình quân của anh em máy xúc chúng tôi là từ 9 đến 10 triệu.
Trong các cái ca sản xuất là có cái chế độ bồi dưỡng ăn giữ ca của công ty.
Như K1, K2 chẳng hạn là có sữa ăn bồi dưỡng giữ ca để đảm bảo sức khỏe.
Để anh em làm việc.
Các phong trào thi đua lao động sản xuất trong cán bộ, công nhân viên lao động.
Được công đoàn và lãnh đạo đơn vị quan tâm, phối hợp phát động đẩy mạnh.
Đăng ký đảm nhận các công trình việc khó, phát huy sáng kiến cải tiến kỹ thuật.
Hợp lý hóa sản xuất.
Cùng với đẩy mạnh các phong trào thi đua lao động sản xuất.
Công đoàn công ty còn đặc biệt quan tâm đến công tác chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho người lao động.
Công đoàn đã phối hợp với ban giám đốc xét thưởng cho các tổ sản xuất đạt thành tích cao.
Đối với những cái đơn vị mà chịu ảnh hưởng trực tiếp của cái việc mà điều chỉnh giảm sản lượng thì công đoàn công ty và chuyên môn.
Phối hợp để tìm những cái việc khác ở trong cái công tác môi trường cũng như phòng chống mưa bão để làm sao mà đảm bảo.
Để đảm bảo được cái việc làm cho người lao động và thu nhập cho người lao động. Thế ngoài ra cái việc lớn.
Cái việc làm và thu nhập ổn định cho người lao động.
Công đoàn công ty cùng chuyên môn thì cũng chăm sóc được cái chế độ người lao động.
Cụ thể thì thứ nhất là vẫn duy trì tốt cái bữa ăn giữa ca cho người lao động.
Đảm bảo chất lượng và đảm bảo kịp thời và chất lượng.
Cái thứ hai nữa là công ty cũng vẫn duy trì cái đưa cơm hộp đến tận lái xe lái máy.
Và những cái bộ phận mà làm việc tại khai trường.
Công ty cũng đảm bảo chế độ khám sức khỏe định kỳ cho người lao động.
Đối với 100%, một lần đối với 100% người lao động của công ty.
Thế còn riêng đối với lao động nữ và cán bộ thì công ty tăng thêm một lần nữa.
Tức là hai lần trong năm.
Tuy điều kiện sản xuất còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng công ty cổ phần Than Hà Tu vẫn duy trì tốt 4 bếp ăn phục vụ bữa ăn.
giữa ca cho người lao động tại các công trường, phân xưởng.
Bố trí đưa cơm hộp đến tận tay lái xe, lái máy.
Bộ phận quản lý đầu đường, bãi thải làm việc tại khai trường.
Khám sức khỏe định kỳ cho 100% cán bộ, công nhân viên và người lao động.
Những việc làm thiết thực và ý nghĩa trên đã tạo động lực thi đua mạnh mẽ.
Trong cán bộ, công nhân viên và người lao động trong toàn công ty.
Giúp người lao động yên tâm công tác trong tình hình khó khăn chung của toàn ngành than.